Thông tin liên quan đến sự cố tiêm nhầm vaccine Pfizer phòng COVID-19 cho 18 trẻ em từ 2 đến 6 tháng tuổi ở huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Rạng sáng ngày hôm nay, Sở Y tế tp Hà Nội đã có thông tin chính thức về sự cố này.
Ngay sau khi xác nhận thông tin, thành phố Hà Nội đã chỉ đạo khẩn trương chuyển toàn bộ 18 trẻ đến bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn để được chăm sóc y tế trong điều kiện tốt nhất.
Hiện tại sức khỏe của các bé đều ổn định, một số cháu có biểu hiện sốt, sưng đỏ nơi tiêm là những phản ứng thông thường sau tiêm, không có trường hợp nào sốc phản vệ.
Huyện Quốc Oai đã chỉ đạo yêu cầu Trung tâm Y tế huyện và trạm y tế xã Yên Sơn đình chỉ dây tiêm gồm 4 cán bộ y tế và đình chỉ công tác đối với cán bộ y tế trực tiếp tiêm để xem xét trách nhiệm và rà soát lại các quy trình tiêm chủng vaccine cho trẻ em.
Sở Y tế cũng chỉ đạo rà soát lại toàn bộ quy trình tiêm chủng trên địa bàn thành phố, tuyệt đối không để những tình huống tương tự xảy ra.
Liên quan đến vụ việc, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc gửi Giám đốc Sở Y tế tp Hà Nội yêu cầu xử lý theo quy định vụ việc tiêm nhầm vaccine COVID-19 cho trẻ sơ sinh.